Ngày 24 tháng 10 tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, Ban chỉ đạo 389 quốc gia phối hợp với Ban chỉ đạo 389 tỉnh Quảng Trị.
Tổ chức hội nghị sơ kết 2 tháng thực hiện kế hoạch phối hợp tăng cường chống buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa.
Qua biên giới các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Qua 2 tháng, tỉnh Hà Tĩnh đã phát hiện và bắt giữ 57 vụ với 54 đối tượng, trong đó khởi tố hình sự 7 vụ.
Xử phạt vi phạm hành chính 47 vụ, thu hơn 18.660 viên ma túy tổng hợp.
Tỉnh Quảng Bình qua đấu tranh, các lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ hơn 260 vụ, khởi tố 2 vụ.
Xử phạt hành chính 249 vụ. Còn tỉnh Quảng Trị đã phát hiện và bắt giữ 230 vụ với tổng giá trị hàng hóa bị tịch thu.
Hơn 4,6 tỷ đồng, khởi tố hình sự 21 vụ.
Trong thời gian tới, để công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới hiệu quả hơn.
Các lực lượng chức năng sẽ triển khai đồng bộ các lực lượng, phương tiện kỹ thuật trên khu vực biên giới.
Cửa khẩu và địa bàn nội địa các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị theo kế hoạch.